Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bình Định cho biết vừa phối hợp với đội quản lý thị trường số 3.
Cục Quản lý Thị trường tỉnh Bình Định phát hiện kho chứa hàng nghìn sản phẩm nhập ngoại không rõ nguồn gốc và hóa đơn chứng tử.
Bất ngờ tiến hành kiểm tra cơ sở kinh doanh của công ty trách nhiệm hữu hạn Linh Lam Hưng Phát.
Thuộc phường Nhân Bình, tp Quy Nhơn do ông Nguyễn Đặng Dũng ở thành phố Quy Nhơn làm giám đốc.
Lực lượng chức năng đã phát hiện và tạm giữ một số mặt hàng nhập ngoại không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Gồm 44 bì bột sữa, 675 bì bột kem béo, 92 lon sữa béo, 440 hộp nước cốt dừa và nhiều sản phẩm khác.
Tại thời điểm kiểm tra thì chủ cơ sở không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc của số hàng nói trên.
Hiện cơ quan chức năng đang tiến hành kiểm đếm, phân loại các loại hàng hóa để làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Về vấn đề bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm luôn là điều được người dân quan tâm, nhất là trong dịp Tết.
Khi nhu cầu mua và sử dụng thực phẩm tăng cao thì cũng là lúc mà các mặt hàng không rõ nguồn gốc.
Thực phẩm không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm len lỏi tuồn ra thị trường.
Công an Quảng Ngãi đẩy mạnh kiểm tra và phát hiện, làm rõ nhiều cơ sở vi phạm an toàn thực phẩm.
Tại xã Trà Sơn, huyện Trà Bồng, lực lượng công an xã kiểm tra phát hiện xử lý 4 cơ.
Sở kinh doanh hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ và quá hạn sử dụng.
Các sản phẩm thiết yếu đang bày bán dịp Tết gồm bánh kẹo, nước mắm, tương, nước uống được bảo quản trong các hộp nhựa và đựng trong các túi bóng.
Có sản phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ, một số mặt hàng đã quá hạn sử dụng.
Tiến hành kiểm tra các cơ sở kinh doanh mua bán trên địa bàn xã.
Qua kiểm tra thì lực lượng công an xã đã phát hiện nhiều cơ sở kinh doanh mua bán là vi phạm pháp luật.
Đặc biệt là vi phạm trong cái việc mà kinh doanh, mua bán các hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ và hết giá trị sử dụng.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh đã kiểm tra phát hiện hai cơ sở sản xuất, kinh doanh giá đỗ lớn ở thành phố Quảng Ngãi.
Có biểu hiện nghi vấn sử dụng hóa chất cấm để kích thích giá phát triển.
Các cơ sở này hàng ngày thu hoạch và bán cho các tiểu thương ở chợ đầu mối Quảng Ngãi.
Điều này khiến không ít các bạn trẻ lựa chọn không nghỉ Tết để đi làm và kiếm thêm thu nhập.
Như với bạn Ngọc Thảo quê Vĩnh Phúc, năm vừa qua là một năm kinh tế gặp nhiều khó khăn với em.
Dịp cuối năm, áp lực về lương thưởng ngày càng thúc em đặt ra nhiều mục tiêu, kế hoạch để cố gắng.
Do đó năm nay, dù phải đánh đổi thời gian dành cho bản thân và gia đình, nhưng em vẫn lựa chọn làm việc xuyên Tết. Đây là lần đầu tiên em làm xuyên Tết.
Gia đình em thì bố mẹ em cũng lớn tuổi rồi nên em muốn làm thêm Tết để có thêm thu nhập phụ giúp cho gia đình ạ.
Làm việc trong đợt Tết này mình nghĩ đường phố sẽ thoáng hơn, thời gian hoàn thành đơn của mình sẽ nhanh hơn.
Và lượng tài xế ít hơn do về quê thì lượng đơn mình sẽ nhiều hơn ạ.
Còn với Ngọc Nhi, cô sinh viên năm thứ nhất đang theo học tại Hà Nội.
Năm nay, em chọn công việc bán thời gian ở siêu thị trong dịp Tết.
Theo Nhi, làm việc trong dịp Tết không chỉ kiếm thêm thu nhập.
Mà đây còn là trải nghiệm để bản thân trưởng thành hơn trong cuộc sống sau này.
Có thể kiếm thêm thu nhập cho em trong khoảng thời gian sinh viên. Đối với một người trẻ như em thì em thấy là một điều tuyệt vời đối với em, nó mang lại cho em những kinh nghiệm cuộc sống và em có thể va vấp được nhiều hơn. Theo các đơn vị tuyển dụng, dịp Tết, nhu cầu nhân lực phục vụ Tết là rất lớn.
Vậy nên lương thưởng cho nhân viên trong dịp này cũng cao gấp nhiều lần so với ngày thường.
Đây cũng là cơ hội vàng cho những bạn trẻ.
Muốn tận dụng để kiếm thêm thu nhập, chi trả cho việc học tập và cuộc sống.
Gần dịp Tết thì bao giờ đối với nhóm siêu thị thương mại và dịch vụ.
Nhu cầu để tuyển dụng lao động thời vụ đều có tăng cao.
Và để đáp ứng được cái nhu cầu mua sắm của khách hàng.
Thì về phía siêu thị thì chúng tôi cũng đã tiến hành tuyển dụng gần 1.500 lao động thời vụ.
Đối với những cái bạn mà lao động thời vụ mà bên công ty tuyển dụng.
Thì 20 ngày trước Tết các bạn sẽ được trả lương 150% so với bình thường là 100.
Và với những cái bạn sinh viên mà làm xuyên Tết thì các bạn sẽ được hưởng cái chính sách là 400% lương theo đúng luật lao động.
Nhu cầu đi lại, đặt đồ ăn uống cũng như là gửi hàng trong dịp lễ Tết này thì sẽ có xu hướng là tăng.
Trong khi đó thì lượng đối tác tài xế hoạt động có xu hướng là sẽ giảm một chút.
Bởi vì là đối tác tài xế sẽ về quê hoặc là họ sẽ nghỉ lễ sau một năm làm việc chăm chỉ.
Thì công ty chúng tôi nhằm hỗ trợ lực lượng đối tác tài xế hoạt động trong cái thời gian này.
Thì chúng tôi sẽ áp dụng một số.
Các cái phụ phí nghỉ lễ đối với cả các cước vận tải và các cái phụ phí này.
Sau khi khấu trừ các khoản thuế theo quy định của pháp luật thì sẽ chuyển toàn bộ vào ví của đối tác tài xế.
Có thể thấy rằng là một số lĩnh vực ngành nghề đang có cái xu hướng tuyển dụng rất là nhiều.
Như là lĩnh vực thương mại dịch vụ cũng đang là cái lĩnh vực ngành nghề mà có xu hướng tuyển dụng nhiều nhất.
Tập trung vào các hoạt động dịch vụ bán buôn bán lẻ.
Theo Trung tâm Dịch vụ Việc làm Hà Nội.
Thị trường lao động trên địa bàn Hà Nội sẽ có nhiều khởi sắc.
Khi ngay trong tháng 1.
Nhu cầu tuyển dụng của các doanh nghiệp trên địa bàn Hà Nội dự kiến sẽ đạt khoảng từ 30.000 đến 40.000 người.
Và có thể lên đến 100.000 người trong quý I.
Trong đó, dịp cao điểm Tết sẽ là bước đà quan trọng để các doanh nghiệp có thể mở rộng hoạt động sản xuất kinh doanh.
Tiếp theo xin mời quý vị theo dõi bản tin Kinh tế phương Nam từ trường quay Thành phố Hồ Chí Minh.
Kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế phương Nam.
Thưa quý vị, Cục Hàng không Việt Nam vừa cho biết trước nhu cầu đi lại bằng đường hàng không tăng cao.
Các hãng hàng không Việt Nam đã thuê ước 15 máy bay, hình thức thuê máy bay và phi hành đoàn.
Đưa vào khai thác cao điểm Tết năm nay.
Trước đó thì một số tuyến đã được thông báo kín.
trước đó một số tuyến đã được thông báo kín chỗ
Lãnh đạo Cục Hàng không đề nghị và nhận định việc các hãng bay không bổ sung tải cung ứng.
Một số đường bay từ thành phố Hồ Chí Minh đi các địa phương đã hạ nhiệt so với tuần trước, một số ngày vẫn còn chỗ.
Cụ thể, đường bay Thành phố Hồ Chí Minh Buôn Ma Thuột, tỷ lệ đặt chỗ các ngày 3 đến 5 tháng 2 đang ở mức 76.
Đường bay thành phố Hồ Chí Minh Tuy Hòa các ngày 2 tháng 2 70%, 8 tháng 2.

Tương tự, đường bay thành phố Hồ Chí Minh Quy Nhơn các ngày 3 tháng 2 và 9 tháng 2, tỷ lệ đặt chỗ 76.
Tuyến tp Hcm Vinh ngày 9 tháng 2, tỷ lệ đặt chỗ 63.
Tuy nhiên, đường bay trục Thành phố Hồ Chí Minh Hà Nội giai đoạn này tỷ lệ đặt chỗ bắt đầu tăng.
Dàn đều trong các ngày từ 56% đến 73%.
Chiều ngược lại, trong giai đoạn này, tỷ lệ đặt chỗ các đường bay từ các địa phương về thành phố Hồ Chí Minh rất thấp.
Trung bình từ 20 đến 30.
Trong đó nhiều chuyến bay rỗng.
Các trường phổ thông ở thành phố Hồ Chí Minh đã chi thưởng Tết năm 2024 cho nhà giáo từ 5 cho đến 150 triệu đồng mỗi người.
Có trường thưởng thêm một chỉ vàng cho mỗi 5 năm gắn bó với trường.
Theo tin từ Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Hồ Chí Minh, thời điểm này, đa số các trường phổ thông ở thành phố.
Đã chốt mức thưởng Tết 2024 cho đội ngũ.
Cụ thể, mức thưởng Tết cho cán bộ, giáo viên, nhân viên ở các trường dao động từ 5 đến 100.
năm đến một trăm năm mươi triệu đồng một người
Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm cho biết, trường tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông Tân Phú.
Quận Tân Phú là một trong những trường có mức thưởng Tết cao nhất khối trường ngoài công lập.
Mức thưởng Tết cao nhất ở trường này là 150 triệu đồng một người.
Ngoài ra, cán bộ, giáo viên, nhân viên trường Tân Phú còn được nhận thêm một chỉ vàng cho mỗi 5 năm gắn bó với trường.
Mức thưởng cho cá nhân đạt danh hiệu xuất sắc là 3 tháng lương.
Cá nhân đạt danh hiệu giỏi sẽ được thưởng 2,5 tháng lương.
Cá nhân hoàn thành nhiệm vụ được thưởng 2 tháng lương.
Cũng theo Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm, mỗi cán bộ công chức viên chức người lao động tại cơ quan hành chính.
Đơn vị sự nghiệp công lập trực thuộc Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm sẽ được chi quà Tết 1,8 triệu đồng một người.
Nguồn kinh phí chi quà Tết này sẽ được lấy từ ngân sách thành phố.
Ngoài ra, tùy từng điều kiện, hoàn cảnh của mỗi trường, hiệu trưởng nhà trường sẽ tính toán để có khoản chi thu nhập tăng thêm cho đội ngũ.
Thành phố Đà Lạt và vùng phụ cận thuộc tỉnh Lâm Đồng đang hối hả vào vụ hoa lay ơn Tết.
Cảnh thu hoạch và mua bán vận chuyển hoa diễn ra sôi động suốt ngày đêm để phục vụ nhu cầu thị trường Tết Giáp Thìn năm 2024.
Để hoa giữ được độ tươi, mẫu mã đẹp và kịp giao cho thương lái đúng hẹn, nhà vườn phải chạy đua với thời gian.
Hiện nay, người dân tại xã Hiệp An vẫn đang tiếp tục thu hoạch hoa lay ơn để bán cho các thương lái, vựa hoa.
Đến nay, đã có hàng trăm chiếc xe đông lạnh từ miền Trung, miền Bắc đổ về xã Hiệp An để chở hoa đi tiêu thụ.
Năm 2024, diện tích hoa lay ơn của xã đạt 180 hectare, sản lượng mỗi vụ khoảng 36 triệu cành.
Vụ hoa lay ơn Tết tại xã Hiệp An bắt đầu sôi động từ giữa tháng 1 năm 2024, nhưng cao điểm là từ ngày 30 tháng 1 đến 6 tháng 2.
Theo Ủy ban Nhân dân xã Hiệp An, năm nay, điều kiện thời tiết ôn hòa, hệ thống thủy lợi được quan tâm.
Nâng cấp, đầu tư tốt hơn so với những năm trước nên việc trồng hoa thuận lợi hơn, chất lượng và năng suất.
Cũng cao hơn so với mọi năm.
Tuy nhiên, do tình hình kinh tế biến động, giá hoa lay ơn tại xã Hiệp An, huyện Đức Trọng chỉ khoảng 35.000 đồng.
Một bó, bằng khoảng 1/2 so với giá niên vụ hoa Tết năm 2022.
Đông đảo người dân và du khách đã tập trung về khu triển lãm Mai Vàng An Dương để ngắm những tác phẩm.
Mai vàng độc đáo dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024.
Tại khu trưng bày có hơn 300 tác phẩm mai vàng các loại, gồm mai lớn cao hơn 2 mét, mai dáng thế truyền thống.
Mai mini, mai bonsai các loại.
Ngoài ra, dịp này các nhà vườn mang tới 5.000 chậu mai phục vụ nhu cầu mua sắm của người dân và khách tham quan.
Hoạt động triển lãm nhằm giới thiệu và quảng bá thương hiệu Mai Vàng An Nhơn và sản phẩm nông nghiệp đặc trưng.
Của An Nhơn, góp phần kết nối giữa người sản xuất và tiêu dùng, mở rộng thị trường tiêu thụ cho sản phẩm.
Mai Vàng An Nhơn trong thời gian tới.
Thủ phủ Mai Vàng An Nhơn có 1.500 hộ trồng mai Tết, cung cấp ra thị trường khoảng 1,6 triệu chậu mai một năm.
Doanh thu từ hoạt động sản xuất và kinh doanh mai cảnh ở An Nhơn vào khoảng 80 tỷ đồng đến 100 tỷ đồng một năm.
Hiện nay, Ủy ban Nhân dân thị xã An Nhơn quy hoạch vùng trồng mai tập trung với diện tích 145 hectare.
Các nhà vườn trồng mai ở An Nhơn cho biết, thủ phủ mai vàng Bình Định nổi tiếng với giống mai vàng năm cánh.
Hoa đều, màu vàng trộ đẹp.
Năm nay thời tiết thuận lợi nên mai cho ra hoa.
Rộ đúng Tết.
Được dự báo nhu cầu đi lại dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024 sẽ tăng cao.
Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất đã lên phương án chủ động phục vụ hành khách, không để xảy ra tình trạng ùn ứ tại các nhà ga.
Trong cao điểm Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024 này, Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất ước tính.
Trong từ ngày 26 tháng 1 đến 24 tháng 2.
Phục vụ từ 135 đến 140.
ba mươi năm đến một trăm bốn mươi nghìn khách một ngày tương đương gần chín trăm linh chuyến bay
Trong đó, ngày 7 tháng 2, 28 âm lịch, cao nhất lên tới hơn 155.000 khách.
Với khoảng 950 đến 970 lượt hạ cất cánh một ngày.
Ngay từ khá sớm, Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất đã tập trung nhiều giải pháp nâng cao năng lực khai thác.
Linh hoạt phục vụ hành khách.
Chúng tôi điều chỉnh các bến đỗ máy bay là khai thác linh hoạt.
Ngoài ra thì.
Chúng tôi đã giao cái quyền cập nhật thông tin trên hệ thống cho các công ty phục vụ mặt đất để chủ động.
Những cái chuyến bay đặc biệt là quốc tế.
Trước đây thì là cảng là phải cập nhật cái thông tin về delay, về chậm chuyến.
Nhưng mà sau đó thì chúng tôi trao cái quyền này cho công ty phục vụ đất để cho nhanh chóng cập nhật kịp thời.
ACDM được hiểu là quy trình đã thống nhất giữa các đơn vị điều hành khai thác tại.

acdm cung cấp nền tảng để các đơn vị điều hành khai thác tại sân bay
Các đơn vị phối hợp, chia sẻ thông tin, dữ liệu phục vụ công tác ra quyết định tại cảng hàng không sân bay.
Mục tiêu và quản lý tắc nghẽn tại sân bay, tăng hiệu quả lập kế hoạch khai thác.
Tối ưu hóa sử dụng nguồn lực, khả năng dự báo và nâng cao tính đúng giờ của chuyến bay.
Từ đó, mô hình này giảm thiểu lãng phí sử dụng slot và quản lý luồng không lưu.
Giảm thiểu ùn tắc trên sân đổ và đường lăn, giảm chi phí tiêu hao nhiên liệu do việc giảm thời gian lăn.

Phó Chủ tịch chuyên trách Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia Khuất Việt Hùng đánh giá cao sự chủ động của Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Về mặt giải quyết ùn tắc bên trong, đảm bảo an toàn bay, hạn chế delay.
Mới đây, ngày 22 tháng 1 năm 2023, thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm bảo đảm an ninh trật tự trước, trong và sau Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Bình Dương đã phát hiện triệt xóa một địa điểm sản xuất sữa bột giả.
Quy mô lớn tại phường Bình An, thành phố Dĩ An, do Vũ Thành Công, sinh năm 1988, ngụ thành phố Hồ Chí Minh, chủ mưu cầm đầu.
Quá trình kiểm tra, lực lượng chức năng đã tạm giữ nhiều phương tiện, máy móc, thiết bị để sản xuất, buôn bán hàng giả.
Lon sữa bột thành phẩm các loại, 70 thùng giấy chứa nắp lon sữa, khoảng 150.000 vỏ lon sữa của nhiều nhãn hiệu nổi tiếng.
7 bao tải chứa nắp nhựa hộp sữa có giá trị ước tính khoảng 14,5 tỷ đồng.
sữa thật là ba mươi sữa thật còn bảy mươi là sữa em mua của một công ty việt nam
lúc đầu em phá chọn em bán thì em cũng lời được bảy mươi đến một trăm linh lon thì em cũng bị lợi nhuận nên em làm em biết đây là cái sáng trái của em

Trên thực tế, quá trình đấu tranh chống hàng giả, hàng xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ, hàng không rõ nguồn gốc.
Các lực lượng kiểm tra gặp nhiều khó khăn do các đối tượng vi phạm ngày càng có trình độ, chuyên nghiệp.
Và sử dụng các thiết bị công cụ hiện đại trong quá trình thực hiện hành vi vi phạm.
Các hành vi vi phạm hiện nay không chỉ xảy ra trong hoạt động kinh doanh truyền thống.
Mà dần dịch chuyển nhiều sang môi trường kinh doanh online.